Các quan chức Ukraine cho biết tên lửa của Nga đã lao vào các tòa nhà ở Kharkov vào sáng sớm mùng 6 tháng.
Trong một tuyên bố mới đây, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết Nga vẫn tiếp tục tấn công vào Kharkov.
Việc tăng cường lực lượng phòng không cho khu vực Kharkov là rất quan trọng.
Lực lượng phòng không của Ukraine đang đối mặt với nhiều khó khăn khi Mỹ chưa thể tiếp tục gửi viện trợ quân sự cho Kiev.
Bên cạnh đó, sự hỗ trợ của Mỹ dành cho Ukraine trong tương lai cũng rất bấp bênh do Quốc hội Mỹ vẫn trì hoãn về gói viện trợ mới.
Tổng thống Joe Biden đã kêu gọi Hạ viện do Đảng Cộng hòa kiểm soát thông qua gói viện trợ trị giá 60 tỷ USD cho Ukraine.
Nhưng Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson vẫn tiếp tục trì hoãn vấn đề này trong nhiều tháng, viện dẫn các ưu tiên trong nước.
Trong khi đó, Nga đã bổ sung và mở rộng kho dự trữ tên lửa, bom dẫn đường và máy bay không người lái tấn công.
Đồng thời tăng cường các hoạt động tấn công tại nhiều khu vực Ukraine.
Tổng thống Zelensky cho biết, chỉ trong tháng 3, Nga đã sử dụng hơn 400 tên lửa các loại.
Máy bay không người lái và hơn 3.000 quả bom dẫn đường để tấn công Ukraine.
Kharkov, thành phố lớn thứ hai của Ukraine, chỉ cách biên giới với Nga khoảng 40 km, đã chịu nhiều đòn tấn công nặng nề.
Dù liên tục dội hỏa lực vào Kharkov, nhưng lực lượng Nga vẫn chưa thể giành quyền kiểm soát thành phố này trong giai đoạn đầu của cuộc xung đột.
Trong cuộc phản công của Ukraine ở Kharkov vào mùa thu năm 2022, lực lượng Nga đã bị đẩy lùi khỏi phần lớn khu vực.
Của thành phố này.
Vào cuối tháng 3, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Ukraine cảnh báo rằng bất cứ nỗ lực nào của quân đội Nga nhằm kiểm soát Kharkov.
Sẽ khiến thành phố này trở thành tử địa với lực lượng Moscow.
Ông Syrskyi cho biết, lực lượng Nga tiếp tục sử dụng các cuộc tấn công hàng loạt và đã tăng cường đáng kể việc sử dụng các cuộc không kích.
Và bom dẫn đường phá hủy các vị trí của Kiev.
Khi Nga tăng cường các cuộc oanh tạc trên không vào Kharkov, nước này đã triển khai bom dẫn đường có uy lực mạnh mẽ để tấn công thành phố.
Các quan chức Ukraine và các nhà phân tích quân sự cho biết, việc sử dụng bom dẫn đường cải tiến thể hiện bước tiến của Nga trên chiến trường.
Và có khả năng ảnh hưởng tới hệ thống phòng thủ của Kiev.
Nga cũng thường xuyên sử dụng bom lượn, loại vũ khí bom trọng lực mạnh được sửa đổi với bộ cánh và hệ thống dẫn đường.
Cho phép máy bay ném bom tấn công những mục tiêu nằm ngoài phạm vi của hệ thống phòng không Ukraine.
Hơn 20.000 tòa nhà đã bị phá hủy ở Kharkov kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Các quan chức Ukraine ước tính sẽ tốn hơn 10 tỷ USD để xây dựng lại mọi thứ bị hư hại ở thành phố này.
Trên thực tế, tất cả các cơ sở hạ tầng năng lượng quan trọng ở Kharkov đã bị phá hủy.
Các quan chức Ukraine cho biết, trong cuộc tấn công gần đây nhất, Nga đã tấn công các khu vực ở Kharkov.
Bằng một loạt tên lửa S-300 được bắn từ lãnh thổ Nga và có thể tới thành phố này trong vòng chưa đầy một phút.
Vụ tấn công xảy ra chưa đầy 48 giờ sau khi máy bay không người lái của Nga tấn công ở Kharkov ngày 4 tháng 4.
Trong những tháng gần đây.
Nga đã tận dụng ưu thế trên không để đạt được những lợi ích chiến thuật trên mặt trận.
Trước khi giành quyền kiểm soát thành phố Avdiivka, Moscow đã sử dụng hàng trăm quả bom dẫn đường.
Để tấn công các vị trí của Ukraine ở Avdiivka.
Nga dường như đang tìm cách lặp lại chiến lược đó để làm suy yếu các công sự khác của Ukraine trên khắp mặt trận.
Theo các quan chức Ukraine, Nga cũng đang nỗ lực tăng phạm vi tấn công của bom lượn.
Những quả bom dẫn đường Nga sử dụng để nhắm vào Kharkov gần đây được xác định là tên lửa không đối đất.
Được thiết kế để bay xa gần 90 km, cho phép máy bay chiến đấu của Nga ném bom chúng mà không ảnh hưởng tới lãnh thổ của Nga.
Vào giữa tháng 3, quân đội Ukraine đã thiết lập tuyến phòng thủ ở Kharkov.
Với việc xây dựng thêm các chiến hào, hàng răng rồng chống tăng cùng nhiều công sự khác.
Các binh lính Ukraine đã đào hào, mương để ẩn náu, các chiến hào sâu được gia cố bằng gỗ.
Ngoài ra, Ukraine cũng xây dựng các hầm trú ẩn bằng gỗ và kim loại được gia cố bằng dây thép.
Bên cạnh các chiến hào và hầm ngầm, Ukraine cũng dựng các hàng chướng ngại vật hình kim tự tháp bằng bê tông, được gọi là răng rồng.
Răng rồng là chướng ngại vật vật lý trên chiến trường, có thể cản bước các cuộc tấn công của đối phương, đặc biệt là với xe tăng, xe bọc thép.
trong nỗ lực chống lại những cuộc tấn công bằng bom dẫn đường của Nga.
Ukraine tuần trước đã tấn công căn cứ không quân Engels 2 ở tỉnh Saratov của Nga, cách biên giới gần nhất do Ukraine kiểm soát hơn 750 km.
Sân bay quân sự Engels là một trong những địa điểm quân sự quan trọng nhất của Nga.
Thường xuyên được sử dụng cho các cuộc tấn công vào Ukraine.
Theo nguồn tin tình báo, trong cuộc tấn công này, Ukraine có thể làm hư hại hoặc phá hủy 3 máy bay ném bom chiến lược Tu-95 của Nga.
Hai sân bay khác của Nga đã bị Ukraine nhắm tới vào ngày 5 tháng 4, bao gồm một sân bay vùng Krasnodar.
Nơi hai máy bay chiến đấu Su-25 được cho là đã bị bắn trúng và một sân bay khác gần Kursk.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố lực lượng phòng không của họ đã chặn hơn 50 máy bay không người lái nhằm vào các mục tiêu trên khắp đất nước.
Song không đề cập đến thiệt hại đối với máy bay.
Các nhà phân tích của Viện Nghiên cứu Chiến tranh đánh giá quy mô hoạt động tấn công của Ukraine là đáng kể.
Ukraine tấn công 4 căn cứ không quân riêng biệt trong một loạt cuộc tấn công cho thấy sự thay đổi đáng chú ý về khả năng.
Mà các lực lượng Ukraine đang sử dụng trong chiến dịch nhằm vào cơ sở hạ tầng quân sự, cơ sở hạ tầng quan trọng và khu công nghiệp chiến lược của Nga.
Liên quan đến vụ khủng bố đẫm máu xảy ra tại nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow.
Hội đồng An ninh Nga tiếp tục đưa ra những cáo buộc mới về mối liên hệ giữa các nghi phạm khủng bố với Ukraine.
Cụ thể, trong phần phát biểu tại cuộc họp của quan chức an ninh hàng đầu Tổ chức Hợp tác Thượng Hải ở thủ đô Astana của Kazakhstan.
Thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev đã bày tỏ nghi ngờ tình báo Ukraine đứng sau vụ khủng bố nhà hát Crocus ở ngoại ô Moscow.
Thư ký Hội đồng An ninh này cho biết, phía Ukraine đang cố buộc Nga và các quốc gia lên án vụ tấn công phải hiểu rằng.
Những người ủng hộ tư tưởng Hồi giáo cực đoan.
Có thể là thành viên nhánh nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Afghanistan, đứng sau vụ khủng bố nhà hát, chứ không phải do chính quyền ở Kiev thực hiện.
Do vậy, theo quan chức Nga, điều quan trọng hơn nhiều là phải kịp thời xác định kẻ chủ mưu và bên tài trợ cho tội ác khủng khiếp này.
Theo đó, những bằng chứng đều chỉ ra cơ quan tình báo Ukraine đứng sau vụ tấn công.
Tuy nhiên, ai cũng biết rõ Kiev không hành động độc lập mà hoàn toàn do Mỹ kiểm soát.
Đến nay, phía Nga vẫn chưa tung ra bằng chứng cho những cáo buộc của mình.
Nhưng lần lượt những vị lãnh đạo, quan chức cấp cao Nga lên tiếng thể hiện về nghi ngờ Ukraine, cụ thể là tình báo Ukraine.
Trước đó, tối ngày 22 tháng 3, vụ khủng bố xảy ra tại khu phức hợp Crocus City Hall đã khiến ít nhất 144 người thiệt mạng và hơn 550 người bị thương.
Các cơ quan an ninh Nga đã bắt giữ 11 đối tượng tình nghi, trong đó 4 đối tượng trực tiếp thực hiện vụ tấn công đã bị buộc tội khủng bố.
Sau quá trình điều tra, Nga tuyên bố họ có bằng chứng cho thấy vụ xả súng khiến hơn
Người thiệt mạng ở Moscow tuần trước có liên quan đến những người theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine.
Theo hãng tin TASS, trích dẫn một thông báo cho hay, cơ quan điều tra Nga nêu rõ.
Đã xác định và bắt giữ một nghi phạm khác liên quan việc tài trợ cho những kẻ khủng bố.
Các nhà điều tra sẽ yêu cầu tòa án ra lệnh tiếp tục tạm giam đối tượng này.
Theo AP, truyền thông Nga đã đăng tải nhiều đoạn video liên quan đến việc bắt giữ và thẩm vấn những nghi can vụ tấn công khủng bố.
Một trong những tên này thừa nhận được tuyển mộ thông qua một ứng dụng nhắn tin.
Từ một giáo sĩ Hồi giáo, hiện vẫn chưa rõ danh tính và được trả tiền để thực hiện vụ tấn công.
Đáng chú ý, Ủy ban điều tra Nga cho biết những kẻ tấn công đã nhận được một lượng lớn tiền mặt và tiền điện tử từ Ukraine.
Trong tuyên bố nêu rõ, sau khi điều tra những kẻ khủng bố bị giam giữ,
Nghiên cứu các thiết bị kỹ thuật thu giữ được từ chúng và phân tích thông tin về các giao dịch tài chính.
Cơ quan điều tra đã thu được bằng chứng về mối liên hệ của những kẻ trên với phe theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine.
Sau các cuộc thẩm vấn.
Những kẻ tấn công và điều tra, ngày 25 tháng 3, Tổng thống Vladimir Putin cho rằng.
Những kẻ Hồi giáo cực đoan đứng đằng sau vụ tấn công.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Nga cũng khẳng định vụ việc có thể là một mắt xích trong một loạt âm mưu.
Của những kẻ chống lại nước Nga kể từ năm 2014 và có thể có những kẻ đã đặt hàng mới thực sự đứng sau vụ việc.
Tổng thống Putin khẳng định sẽ tìm ra và trừng phạt đích đáng thủ phạm.
Đồng thời cũng yêu cầu các cơ quan chức năng Nga phải tiến hành điều tra khách quan.
Trước đó, người đứng đầu cơ quan.
An ninh Liên bang Nga FSB Alexander Bortnikov đã nói với các phóng viên rằng.
Mỹ, Anh và Ukraine, có thể đứng đằng sau vụ tấn công hôm 22 tháng 3.
Quan chức này cho biết người Ukraine có thể đã chuẩn bị một lối tắt để họ vượt qua biên giới.
Bốn nghi phạm khủng bố trước đó đã được xác định là những người Hồi giáo cực đoan.
Được tuyển dụng thông qua một cuộc trò chuyện trực tuyến.
Dường như được điều hành bởi một nhánh của nhà nước Hồi giáo IS.
Tuy nhiên, các nhà điều tra Nga cho rằng dù IS đứng ra nhận trách nhiệm.
Thì khả năng chúng hành động theo chỉ thị của một quốc gia khác vẫn diễn ra.
Sau vụ việc, mặc dù IS đã lên tiếng nhận trách nhiệm và công bố video tấn công nhà hát.
Tuy nhiên, Nga cho rằng việc IS đủ khả năng gây ra vụ khủng bố là điều khó xảy ra.
Nga ngay từ đầu đã tuyên bố theo đuổi mối liên hệ giữa Ukraine với vụ tấn công này.
Trong khi đó, Kiev liên tục phủ nhận.
Trước những lời buộc tội, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby.
Đã mô tả các cáo buộc của Nga là vô nghĩa và tuyên truyền.
Khẳng định tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS hoàn toàn phải chịu trách nhiệm về vụ tấn công.
Vị phát ngôn viên này nhấn mạnh.
Trên thực tế, Mỹ đã cố gắng giúp ngăn chặn vụ tấn công khủng bố.
Và Điện Kremlin biết điều này.
Được biết, đầu tháng 3, Mỹ đã công khai cảnh báo cho Nga khi có thông tin tình báo nhận định.
Những kẻ cực đoan đang lên kế hoạch cho một cuộc tấn công sắp xảy ra ở Moscow.
Ông Kirby cho biết Mỹ đã gửi cảnh báo bằng văn bản cho các cơ quan an ninh Nga.
Vào lúc 11 h 15 phút sáng ngày 7 tháng 3.
Theo đó, giới chức Mỹ tin rằng ISK, một chi nhánh của tổ chức IS ở Afghanistan.
Là thủ phạm gây ra vụ tấn công trung tâm hòa nhạc Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow.
Khiến 143 người thiệt mạng.
Do đó, Mỹ đã thực hiện nghiêm túc nghĩa vụ cảnh báo của mình.
Mỹ không bao giờ muốn thấy những người vô tội thiệt mạng trong các cuộc tấn công khủng bố.
Ông Kirby nói thêm, Washington đã chuyển cảnh báo tới Moscow về nhiều mối đe dọa khác nhau.
Kể từ tháng 9 năm 2023.
Song Nga cho rằng việc Mỹ có thể nới.
Tên thủ phạm nhanh như vậy là điều đáng nghi.
Ngày 3 tháng 4, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov đã từ chối bình luận thông tin trên tờ Washington Post.
Về vấn đề quan chức Mỹ từng cảnh báo rõ nhà hát Crocus City Hall là mục tiêu tiềm năng.
Trước khi vụ tấn công xảy ra và tuyên bố các cơ quan an ninh Nga sẽ có trách nhiệm làm rõ vấn đề này.